Tại tỉnh Bình Phước, từ đầu tháng 4 đến nay đã xảy ra nhiều trận mưa trái mùa kèm theo lốc xoáy khiến diện tích cây trồng, nhà cửa của người dân bị thiệt hại nặng với giá trị ước tính hơn 15 tỷ đồng.
Tỉnh Bình Phước đã yêu cầu các địa phương tăng cường công tác phòng chống thiên tai, khẩn trương huy động lực lượng theo phương châm 4 tại chỗ để hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả.
Ngoài ra, tỉnh cũng đề nghị các địa phương cần tăng cường công tác thông tin, hướng dẫn người dân thường xuyên kiểm tra, gia cố bờ bao, khuôn hộ bảo vệ sản xuất, chằng chống nhà cửa, chặt tỉa cành cây có nguy cơ đổ ngã ở chung quanh nhà.